113 online của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay 26 tháng 6, Việt Nam có thêm 15 ca mắc COVID-19, gồm 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Khánh Hòa, 13 ca ghi nhận trong nước tại Bắc Giang 5 ca, Tây Ninh 5 ca, Long An 2 ca, Thái Bình 1 ca. Trong đó 5 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa. Thành phố Hồ Chí Minh đã đăng ký bổ sung mã bệnh nhân cho 563 ca bệnh. Bệnh nhân số 14.538 đến bệnh nhân 15.100 vào tối ngày 25 tháng 6.
Như vậy, trong một ngày từ chiều ngày 24 tháng 6 đến ngày 25 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 724 bệnh nhân.
Trong đó 563 ca công bố vào sáng ngày hôm nay, còn lại công bố hôm qua ngày 25 tháng 6.
tổng số ca mắc covid mười chín của việt nam cho đến nay là mười năm một trăm mười bốn
Hơn 3 triệu mũi tiêm phòng vaccine COVID-19 đã được tiêm chủng cho người dân.
Còn trong sáng ngày hôm nay tại Nghệ An và Hà Tĩnh tiếp tục ghi nhận 18 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Cụ thể, từ 19 h ngày 25 tháng 6 đến 7 h sáng ngày 26 tháng 6, trên địa bàn Nghệ An phát hiện thêm 11 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Nâng tổng số trường hợp dương tính lên 62.
Trong đó thành phố Vinh có 34 trường hợp, huyện Diễn Châu 9 trường hợp, số còn lại ở các huyện khác.
Toàn bộ số mẫu xét nghiệm cộng đồng gồm 3.853 mẫu xét nghiệm của người dân phường Vinh Tân và phường Hồng Sơn.
Thành phố Vinh được lấy vào đêm ngày 24 tháng 6 cho kết quả âm tính.
Tại Hà Tĩnh ghi nhận thêm 7 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong một gia đình tại thành phố Hà Tĩnh.
Các trường hợp trên đã được cách ly trước đó theo quy định, trong gia đình đã có hai người mắc covid mười chín.
Hiện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh và các ngành chức năng đang tiến hành điều tra, truy vết các trường hợp liên quan.
Như vậy, từ ngày 4 tháng 6 đến nay, Hà Tĩnh đã có 91 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Vào sáng ngày hôm nay, Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi cho biết có 5 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Tất cả đều là F1 của bệnh nhân 14.442 lái xe ở xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ.
Xác định là mắc tại Nghệ An vào ngày 25.
Năm trường hợp ở thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi gồm vợ, hai con và hai người bạn của bệnh nhân 14.442 là lái xe tải.
Xác định mắc bệnh tại Nghệ An ngày 25 tháng 6 khi đang trên đường vận chuyển hàng ra tỉnh Quảng Ninh.
Hiện cả 5 trường hợp này được chuyển ra điều trị tại cơ sở 2, Trung tâm Y tế huyện Bình Sơn.
Tất cả F2 liên quan đến 5 ca này sẽ được ngành y tế Quảng Ngãi đưa đi cách ly tập trung.
Các biện pháp chống dịch đang được quyết liệt triển khai.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày hôm qua 25 tháng 6.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cho rằng trong bối cảnh dịch diễn biến phức tạp.
Thành phố Hồ Chí Minh càng không thể lơ là, kiểm soát và để đề nghị chính quyền thành phố.
Các ban ngành có đánh giá đúng về mức độ lây lan lúc này để đưa ra quyết sách kiểm soát tiếp theo.
Theo Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình.
Công tác phòng chống dịch của thành phố thời gian qua đạt kết quả nhất định, tuy nhiên tình hình còn diễn biến phức tạp.
Các giải pháp trong chỉ thị 10 của Ủy ban Nhân dân tp Hcm so với chỉ thị 16 của Thủ tướng tương tự.
Chỉ còn chợ là chưa cấm. Phó Thủ tướng cho rằng thành phố Hồ Chí Minh tuyệt đối không chủ quan, dù chỉ thị số 10 của.
Ủy ban nhân dân thành phố có tác dụng nhất định, vì dịch lây lan không chỉ diễn ra ở thành phố mà còn các địa phương khác.
Là không được chủ quan. Và cái kết quả mình áp dụng cái chỉ thị 10 vừa qua đó thì cũng đã có những cái tác dụng nhất định.
Đã có những cái phát huy kết quả nhất định, nhưng cái tình hình diễn biến vẫn còn quá phức tạp và cũng có nhiều.
Ý kiến đề nghị áp dụng biện pháp cao hơn, cho nó quyết liệt hơn nữa, toàn diện hơn nữa, triệt để hơn nữa.
chính là chủ đề của chí thị mười của ubnd tp hcm đã có những tác dụng nhất định
Nhưng mà vẫn phải đảm bảo sản xuất.
Sau 29 ngày bùng phát dịch Covid-19, tình hình tại thành phố Hồ Chí Minh còn phức tạp với nhiều bệnh nhân chưa rõ nguồn lây.
Các trường hợp này tiếp tục lây nhiễm cho người tiếp xúc gần, tạo thành cụm lây nhiễm phức tạp.
Tính đến chiều ngày 25 tháng 6, thành phố ghi nhận tổng cộng 2.343 ca nhiễm.
Và đây là ngày thứ 9 liên tiếp số ca nhiễm tăng lên mỗi ngày ba con số.
Đặc biệt là 667 ca nhiễm trong ngày 25 tháng 6, cao nhất từ trước đến nay.
Mặc dù vậy, có đến 538 trường hợp trong khu cách ly, khu phong tỏa.
Nên về cơ bản, thành phố vẫn đang kiểm soát được tình hình.
Trong bối cảnh chỉ còn 5 ngày nữa kết thúc giãn cách đợt 2 tại thành phố.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 thành phố yêu cầu sở ngành quận huyện.
Phải đánh giá lại việc triển khai và giải pháp, đề ra biện pháp quyết liệt hơn trong 5 ngày tới.

trong đó có xem xét trong thời gian vừa qua các khâu kiểm tra của đúng tay như thế nào
Kinh doanh ký cam kết thực hiện bộ tiêu chí an toàn.

đối với các phần ánh của địa phương về việc chậm kết quả test covid mười chín

là do nhân lực hay năng lực xét nghiệm chậm
việc trả kết quả chậm cũng ảnh hưởng đến công tác chống dịch của địa phương

Tin của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương thành tích của các đơn vị.
Đồng thời đề nghị Công an tỉnh Điện Biên tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan.
Điều tra mở rộng vụ án, khẩn trương củng cố tài liệu, chứng cứ.
Đề nghị truy tố các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc bày tỏ mong muốn các cán bộ chiến sĩ của các đơn vị.
Tiếp tục phát huy kết quả đạt được, chủ động đấu tranh chấn áp tội phạm.
Lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an đã phá thành công chuyên án.
Bắt 8 đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh.
Với số lượng lớn trên nhiều địa bàn.
Ngày 23 tháng 6 tại km 45 100 quốc lộ 1A thuộc xã Mai Giao, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Tổ công tác tiến hành kiểm tra xe tải chạy hướng Hà Nội Lạng Sơn.
Bắt quả tang đối tượng Nguyễn Hoàng Anh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 4 bánh heroin, 1 kg và 12 viên ma túy tổng hợp.
Cùng nhiều vật chứng khác.
Mở rộng chuyên án, cơ quan cảnh sát điều tra đồng loạt tiến hành giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp chỗ ở của 7 đối tượng khác.
Qua khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng này, thu giữ hơn 8 viên ma túy tổng hợp.
Và trên 3 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 15 điện thoại di động, một xe ô tô.
năm trăm linh triệu đồng và nhiều đồ vật tài sản có liên quan.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Quảng Bình, cơ quan đại diện cảnh sát Việt Nam tại Lào.
Vừa phối hợp với các lực lượng biên phòng, hải quan, cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Tổ chức tiếp nhận dẫn giải đối tượng Lầu A Hồng, sinh năm 1996.
Trú tại bản Hủy Tao, xã Pú Nhi, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Về tại công an tỉnh Quảng Bình để tiến hành điều tra.
Theo hồ sơ vụ án, vào ngày 21 tháng 12 năm 2019.
Tại km 130 quốc lộ 12A thuộc xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình yêu cầu.
Kiểm tra đối với một xe bán tải mang biển kiểm soát 29C.
Đang lưu thông từ hướng cửa khẩu quốc tế Cha Lo về ngã ba Khe Ve.
Lúc cảnh sát giao thông yêu cầu kiểm tra thùng xe.
Thì tài xế là Vàng A Lử nhấn ga bỏ chạy.
Được một đoạn thì xe đâm vào lan can thép bên đường.
Hai đối tượng Vàng A Lử cùng với Lẩu A Hồng đã chạy trốn vào rừng.
Kiểm tra trên xe, lực lượng chức năng phát hiện có nhiều bao tải.
Chứa ma túy đá với tổng trọng lượng là 248,99 kg.
Xác định đây là các đối tượng đặc biệt nguy hiểm.
Ngày 16 tháng 4 năm 2021, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Công an Điện Biên đã xác lập chuyên án để truy xét, truy bắt đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ sắc bén, lực lượng công an xác định đối tượng Lầu A Hồng.
Đang lẩn trốn tại thủ đô Viên Chăn, Lào, đồng thời tiến hành phối hợp với.
Cơ quan đại diện cảnh sát Việt Nam tại Lào và công an thủ đô Viên Chăn bắt giữ đối tượng.